Đội tuyển Hà Nội đại diện cho Việt Nam tham dự kỳ thi Olympic quốc tế Thiên văn học và vật lý thiên văn 2000.
Đã giành được những giải thưởng rất đáng tự hào với một huy chương vàng, ba huy chương bạc, hai huy chương đồng và giải nhất toàn đoàn.
Kỳ thi Olympic quốc tế Thiên văn học và Vật lý Thiên văn 2019 được tổ chức tại Hungary từ ngày 2 đến ngày 10 tháng 8.
Tham dự kỳ thi có 254 thí sinh đến từ 46 quốc gia thuộc các châu lục khác nhau trên toàn thế giới.
Tại kỳ thi này, Việt Nam tham dự đội chính thức gồm 5 thí sinh và đội khách mời gồm 3 thí sinh.
Cả 8 thí sinh đều là học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam, thành phố Hà Nội.